Lực lượng chức năng tiếp tục nỗ lực tìm kiếm 22 cán bộ chiến sĩ của Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 tại Hướng Hóa, Quảng Trị.
Tuy nhiên do khối lượng đất đá quá lớn, việc đưa các chiến sĩ ra khỏi đống đổ nát gặp rất nhiều khó khăn.
Với quyết tâm và tình cảm của những người đồng đội, lực lượng chức năng đã tìm các phương pháp tối ưu nhất để đưa các anh về với gia đình.
Sau thời gian 2 ngày đêm nỗ lực tìm kiếm, đến chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể quân nhân thứ 22.
Hoàn tất quá trình tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sạt lở đất tại đoạn kinh tế quốc phòng 337.
Trong những ngày qua, các lực lượng chức năng đã tận dụng tối đa nhân lực, phương tiện để phục vụ công tác tìm kiếm các quân nhân mất tích.
Hàng triệu mét khối đá đổ xuống trong đêm đã vùi lấp hoàn toàn nhiều dãy nhà cửa của doanh trại đoàn kinh tế 337.
Trong khi đó, mưa lũ lớn đã khiến tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây bị sạt lở nghiêm trọng.
Công tác tiếp cận hiện trường gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng bằng trách nhiệm đối với thân nhân của những người bị nạn, bằng tình cảm của những người đồng đội.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã vượt qua mọi khó khăn, thách thức, chạy đua với thời gian và thời tiết bất lợi để tìm các quân nhân bị mất tích.
Ban chỉ đạo của Bộ Quốc phòng, của Quân khu 4 và Ủy ban tỉnh Quảng Trị đã lên cái kế hoạch làm sao đó để bảo vệ thi hài nguyên vẹn.
Không làm tổn thương ảnh hưởng đến các đồng chí đó.
Và hạ quyết tâm trong chiều hôm nay.
Phải làm bằng được ba đồng chí cuối cùng để đưa về trung tâm thành phố để làm các cái lễ và các cái thủ tục tiếp theo.
Đến thời điểm này, thi thể của 22 quân nhân đã được đưa về thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị để đoàn tụ với gia đình và thực hiện công tác mai táng.
Lực lượng tìm kiếm tiếp tục công tác ứng trực và chi viện cho những khu vực khác đang bị thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy thi thể và tổ chức mai táng.
Người trong một gia đình bị vùi lấp do sạt lở núi trong đêm ngày 17 tháng 10 ở thôn Tà Rùng, xã Húc, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Sau khi nhận được thông tin trên địa bàn bản Tà Rùng xảy ra vụ sạt lở đất, làm vùi lấp hoàn toàn căn nhà của anh Hồ Văn Phơi.
Ủy ban nhân dân xã Húc thuộc huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã huy động các lực lượng tại chỗ tích cực tổ chức tìm kiếm thi thể các nạn nhân.
Tuy nhiên, do điều kiện thời tiết bất lợi, đến chiều tối ngày 18 tháng 10, lực lượng chức năng mới tìm thấy thi thể cuối cùng trong vụ sạt lở này. Trước đó vào khoảng 18.
Phút ngày 17 tháng 10, tại bản Tà Rùng, xã Húc đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến 6 người trong một gia đình bị vùi lấp. Tuy nhiên, do tỉnh lộ 586 nối từ thị trấn Khe Sanh vào xã Húc bị sạt lở tại nhiều điểm khiến lực lượng cứu hộ cứu nạn của huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
sau khi nhận được thông tin trên địa bàn bản tà rùng xã húc huyện hướng hóa tỉnh quảng trị đã huy động các lực lượng tại chỗ tích cực tổ chức tìm kiếm thi thể các nạn nhân